Có tính chuyên nghiệp, bố trí người cảnh giác nhiều nơi và thường xuyên thay đổi địa điểm đá gà, gây bức xúc trong dư luận nhân dân. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện bắt quả tang một nhóm đánh bạc với hình thức cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch hàng tuần lên tới hơn 2 tỷ đồng. Sau một thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt giữ một nhóm đang tổ chức cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Nhóm này gồm 5 đối tượng Lê Văn Khánh, Nguyễn Ngọc Đại cùng chú ở huyện Crong Búc và Hoàng Mai Linh, Nguyễn Phi Hùng, Bùi Quân Đạt cùng ở thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Do Lê Văn Khánh cầm đầu. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của năm đối tượng, tổ công tác đã thu giữ gần 150 triệu đồng, nhiều điện thoại di động, máy tính xách tay và các chứng cứ liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá.
Khánh khai nhận đầu tháng 9 năm 2019, Khánh nhận một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet của một người tên là Hoàn.
Sau đó Khánh đưa về chia nhỏ làm nhiều tài khoản rồi giao cho những đối tượng còn lại để tổ chức cá độ bóng đá với các con bạc khác.